Cho tới nay, khi đang phải điều trị căn bệnh viêm phổi lâu năm tại Bệnh viện Phổi Trung ương.
Thấy nhiều trường hợp bệnh nhân cùng điều trị với ông mắc những căn bệnh không thể điều trị.
Như những căn bệnh ung bướu và ung thư ác tính do chịu ảnh hưởng từ thuốc lá.
Ông đã chủ động tìm tới khoa tư vấn cai thuốc lá với mong muốn được các bác sĩ ở đây hỗ trợ về chuyên môn.
để giúp ông có thể từ bỏ thói quen xấu nhiều năm này và ông sẽ không trở thành tấm gương xấu cho con cháu. Lúc mình buồn bực, suy nghĩ gì căng thẳng, mình làm điếu thuốc.
Còn người đàn ông này, ông cũng tới gặp các bác sĩ tại Bệnh viện Phổi Trung ương.
Nhưng là để thăm, để trò chuyện với những người đã giúp ông từ bỏ được thuốc lá.
Khoảng thời gian 10 năm trở về trước, ông được bạn bè, mọi người thân thiết gọi với biệt danh ông Đài Đen.
Cái biệt danh này gắn với ông không phải do bẩm sinh ông có làn da đen.
Mà nguyên nhân lại đến từ thói quen hàng vài chục năm của ông. Hai ngón tay, bốn ngón tay này của tôi ấy, nó vàng khè, nó sẹm, nó sạm lại. Vì thế này, với lại ngày ấy còn thiếu thuốc ấy, nữa cơ, thế là còn phải lấy cả cái tăm xong rồi nó bẻ đôi lại, cầm hút thế này chứ không như ngày ấy bây giờ.
Ông Đài có thói quen hút thuốc lá từ những năm đầu của thập niên 60.
Mỗi ngày ông hút trung bình tới hai bao thuốc, lúc vui ông cũng hút, lúc buồn ông hút lại càng nhiều hơn.
Trong cái khoảng thời gian 60 cho đến 97 tôi hút như vậy là cứ bình quân một ngày.
Của tôi phải hai ba. Và có những đêm như vậy là do cái việc buồn trong cái cuộc sống này.
Cái nọ thì tôi hút đến một đêm tôi hút.
Hai bao mà phải nói là cái chậu cả tà này rất là nhiều như thế.
Lâu dần sức khỏe của ông ngày càng giảm sút, ăn kém, ho nhiều về đêm, trằn trọc khó ngủ kéo dài.
Ông tìm tới bệnh viện để thăm khám và nhận được kết luận của bác sĩ chuyên khoa.
Rằng ông đã mắc bệnh phổi tắc nghẽn mạng tính.
Bác cũng là một người mà hút thuốc lá rất là lâu năm.
Chính vì vậy, khi vào quản lý tại đơn vị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Và bác được điều trị tại khoa bệnh phổi mãn tính.
Thì bác đã được sự giới thiệu của nhân viên y tế bên đó.
Các tư vấn viên kiêm nghiệm tại đơn vị khoa bệnh phổi mãn tính.
Giới thiệu sang phòng tư vấn chuyên sâu của bệnh viện.
10 năm kể từ ngày ông Đài từ bỏ được hẳn thuốc lá.
Sức khỏe của ông tốt lên rõ rệt.
Vẻ bề ngoài của ông cũng trở nên hồng hào, rạng rỡ hơn nhiều.
Những ngày đầu tôi gặp bác thì cái sự khó thở, cái sự mệt nhọc của bác là rất nhiều.
Cái đấy thì những cái đợt cấp mà bệnh nhân phải có.
Viện thì bệnh nhân khó thở nhiều, đờm nhiều, ho nhiều và cái tình trạng mệt nhọc là rất lớn.
Khi bệnh nhân đi lại nó rất khó khăn vất vả rồi.
Nhưng hiện nay thì ngoài cái việc mà điều trị và bác bỏ được thuốc lá như vậy.
Thì cái vấn đề sức khỏe của bác đã được cải thiện rất là nhiều.
Chính là cái bỏ thuốc lá đã giúp cho tôi như vậy là.
Nó không còn uể oải, không còn lơ mơ.
Và nó không còn những cái lúc ngáp ngắn ngáp dài.

Thế nhưng ngủ thì ngon giấc.
Và chính vì thế mà con người cảm thấy nó thoải mái, dễ chịu.
Nó thay đổi một cách rất rõ rệt.
Người ngoài như tôi đã nói là người ngoài ta bảo.
Ông Đài chỗ này trẻ ra rồi.
Việc nói không với thuốc lá sẽ giúp giảm đáng kể nguy cơ bị nhồi máu cơ tim và đột quỵ.
Giảm tỷ lệ bệnh phát nặng hơn.
Và làm tăng sự thành công trong các ca.
Phẫu thuật chữa bệnh ở các bệnh mạch vành.
Thêm vào đó còn giảm tỷ lệ suy giảm chức năng phổi.
Và giảm ho đối với người bị bệnh viêm phế quản mạng tính.
Ở những người trẻ mới hút thuốc, chức năng hoạt động của phổi sẽ tăng khi bỏ thuốc.
Do vậy, cai thuốc không bao giờ là muộn.